các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tư vấn cấp phép vaccine Nanocovax. Thủ tướng yêu cầu kết nối trực tuyến xuống tận xã phường để thông suốt chỉ đạo.
Thái Bình bắt tạm giam hai cán bộ y tế nhận hối lộ, đưa nhiều công nhân thông chốt.
Nghệ An, hai đối tượng mang ma túy thông chốt kiểm soát dịch bất thành, ngồi chờ tù mọt công.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 8, Hội đồng tư vấn cấp đăng ký lưu hành thuốc đã khẩn trương tổ chức cuộc họp.
Để nhanh chóng hoàn thành thủ tục cho Nanocovax được ra thị trường.
Cuộc họp của Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu thuốc bắt đầu từ 8 giờ 30 sáng ngày 29 tháng 8 với nhiều đầu cầu trực tuyến.
Trong các hồ sơ được đưa ra xem xét có Nanocovax của Nanogen, vaccine nội phòng COVID-19 chưa kết thúc giai đoạn 3 thử nghiệm lâm sàng.
Để đi đến những cuộc họp như thế này, bộ hồ sơ cấp giấy phép lưu hành thuốc phải đi qua một quy trình thủ tục chặt chẽ, nhiều vòng, nhiều lớp, thẩm định, kiểm tra, phản biện lẫn nhau.
Tất cả hồ sơ phải chuyển qua đầu mối Cục Quản lý Dược.
Cục sẽ lập tổ chức chuyên gia thẩm định như chuyên gia pháp chế thẩm định phần hồ sơ hành chính, chuyên gia Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế thẩm định phần hồ sơ chất lượng.
Thách thức khi dữ liệu lâm sàng chưa đầy đủ.
Thách thức nhất, khó nhất của cuộc họp hội đồng tư vấn sáng ngày 29 tháng 8 là hồ sơ thử nghiệm lâm sàng.
Thời điểm cuộc họp Hội đồng đạo đức ngày 22 tháng 8, Novagen mới chỉ báo cáo tính sinh miễn dịch trên virus SARS-CoV-2 chủng Vũ Hán.
Kết quả này đã được Hội đồng đạo đức thẩm định dựa vào dữ liệu xét nghiệm trung hòa virus sống trên nuôi cấy tế bào do Nanogen tiến hành thông qua các phòng thí nghiệm độc lập theo đề cương đã được phê duyệt.
Cuộc họp đặc biệt, Nanocovax được đưa ra xem xét cho lưu hành khi chưa có dữ liệu để đánh giá trực tiếp hiệu lực bảo vệ.
Vốn cần được tiếp tục thu thập trong quá trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3, mà theo đề cương phải tới tháng 2 năm 2023 mới kết thúc.
Cuộc họp sáng ngày 29 tháng 8 của Hội đồng Tư vấn mời thêm Chủ tịch Hội đồng Đạo đức, giáo sư Trương Việt Dũng dự, cho ý kiến.
Cùng với đó là lãnh đạo Cục Quản lý Dược, Cục Y tế Dự phòng, Cục Khoa học Công nghệ Đào tạo và các chuyên gia từng tham gia các vòng thẩm định hồ sơ cấp giấy đăng ký lưu hành vaccine Nanocovax tham dự.
Bà con tiểu thương chợ Ngọc Hà tại Hà Nội đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 sau khi tá hỏa vì một người bán hàng bị dương tính trước đó.
Hơn 200 tiểu thương chợ Ngọc Hà âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội, kết quả xét nghiệm cho tất cả 214 trường hợp liên quan đến chợ Ngọc Hà Đội Cấn đều âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Trong chiều ngày 28 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm ở diện rộng nhằm truy vết các F0 liên quan.
Trước đó, vào chiều ngày 27 tháng 8, Ủy ban Nhân dân phường Đội Cấn, Ba Đình đã ra thông báo ngừng hoạt động tạm thời chợ Ngọc Hà.
Sau khi xác nhận thông tin một nữ tiểu thương bán hàng tại chợ có tên là T, sinh năm 1969, thôn 1 Trung Châu, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV 2.
Bên cạnh đó, phường cũng tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ chợ, rào cứng và cử người canh gác xung quanh khu vực chợ Ngọc Hà.
Bộ Y tế quy định hai điều kiện để F được cách ly, theo dõi tại nhà.
Trong đó có điều kiện, người F đó phải tự biết chăm sóc bản thân.
Bộ Y tế quy định hai điều kiện để F được cách ly theo dõi tại nhà.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ban hành quyết định số 4156 QĐ-BIT.
Kèm hướng dẫn chăm sóc người mắc covid mười chín tại nhà.
Cụ thể, những người mắc Covid-19 đủ hai nhóm điều kiện sau đây sẽ được cơ quan có trách nhiệm ra quyết định cách ly, theo dõi tại nhà.
Điều kiện thứ nhất, căn cứ vào mức độ bệnh và đặc điểm của người mắc covid mười chín.
Không triệu chứng hoặc triệu chứng mức độ nhẹ gồm các biểu hiện.
Không siêu hô hấp, SPO2 lớn hơn hoặc bằng 96%, nhịp thở bé hơn hoặc bằng 20 lần.
Trên một phút, độ tuổi trên 12 tháng và dưới 50 tuổi.
Bệnh thể trạng kèm theo không có bệnh nền, không đang mang thai.
Điều kiện thứ hai, người mắc Covid-19 có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Có thể tự chăm sóc bản thân như ăn uống, giặt quần áo, vệ sinh cá nhân.
Biết cách đo thân nhiệt, có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi, giám sát.
Khi có tình trạng cấp cứu có sẵn và sử dụng được các phương tiện liên lạc như điện thoại, máy tính.
Có khả năng tự dùng thuốc theo đơn của bác sĩ.
Trước các sức ép về phát triển tình hình kinh tế xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải nới lỏng kiểm soát giấy đi đường cho ô tô chở nhân viên thuộc tổ chức doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng kiểm soát giấy đi đường cho ô tô chở nhân viên thuộc tổ chức và doanh nghiệp.
Từ ngày 29 tháng 8, ô tô chở nhân viên thuộc tổ chức và doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh không có mã QR.
Chỉ cần một người trên xe có giấy đi đường sẽ được qua chốt kiểm soát.
Đây là một trong những nội dung điều chỉnh kiểm soát giấy đi đường được Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nói tại buổi họp báo thông tin phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Chiều ngày 28 tháng 8, việc điều chỉnh này nhằm tạo thuận lợi cho cơ quan doanh nghiệp khi ra đường làm các nhiệm vụ thiết yếu.
Tuy nhiên, để được nới lỏng việc kiểm soát như trên.
Những người trên xe phải chung đơn vị và đã khai báo di chuyển nội địa qua mã QR.
Đồng thời người ngồi trên xe đảm bảo giãn cách, chở không quá 1/2 số chỗ.
Thượng tá cho biết công an thành phố sẽ có hướng dẫn cụ thể trong hôm nay để áp dụng từ ngày mai.
Hà Nội lập biên bản tài xế mang theo 18 giấy đi đường được cấp khống.
Trước đó, Hà Nội và các địa phương đã phải chứng kiến tình trạng giấy đi đường khống làm khổ biết bao nhiêu người.
Hà Nội lập biên bản tài xế mang theo 18 giấy đi đường không được cấp khống.
Khoảng 15 h ngày 28 tháng 8, quá trình làm việc tại chốt phòng chống dịch số 11 cộng 11.
Lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô của tài xế B sinh năm 1990.
Trú tại xã Đông Sơn, Yên Thế, Bắc Giang.
Trên xe còn người ngồi ghế phụ là anh N sinh năm 1990.
Trú tại Cờ Đen, Quang Thịnh, Lạng Giang, Bắc Giang.
Khi lực lượng chức năng đề nghị hai người ngồi xuống kiểm tra giấy tờ đi đường về quy định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Cả hai đều xuất trình giấy tờ đầy đủ.
Bao gồm giấy tờ tùy thân, giấy đi đường do công ty trách nhiệm hữu hạng dịch vụ bảo vệ an ninh 24 giờ cấp.
Cùng giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Tuy nhiên, tổ công tác lại phát hiện B còn mang theo 18 giấy đi đường khác của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dịch vụ bảo vệ an ninh 24 giờ có ký tên đóng dấu của công ty.
Nhưng không có thông tin người được cấp giấy đi đường.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Bàn giao người cùng số giấy đi đường trên đến công an xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận 3,5 triệu và 5 triệu để cho người qua chốt.
Hai cán bộ y tế ở Thái Bình nhiều khả năng đối diện với tội nhận hối lộ và mất tất cả sự nghiệp.
Thái Bình bắt tạm giam hai cán bộ y tế nhận hối lộ, đưa nhiều công nhân thông chốt.
Tối 28 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Vừa khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng đối với hai cán bộ y tế thuộc Trung tâm Y tế huyện Hưng Hà.
Để điều tra về tội nhận hối lộ theo quy định tại khoản 2, điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Được biết, hai cán bộ vi phạm là Phạm Việt Cường, 29 tuổi.
Trú tại xã Vũ Tiến, huyện Hưng Hà.
Và Vũ Thị Lan, 37 tuổi, trú tại xã Tân Lễ, huyện Hưng Hà.
Ngoài ra, Nguyễn Trọng Đạt, sinh năm 1984, trú tại Dị Chế, Tiên Lữ, Hưng Yên.
Là cán bộ của Công ty Cổ phần Tiên Hưng và Nguyễn Duy Việt.
Sinh năm 1983, trú tại Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội.
Là trưởng phòng hành chính nhân sự của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Sơn.
Cũng bị khởi tố, bắt tạm giam về tội đưa hối lộ.
Theo quy định tại khoản 2, điều 364 Bộ luật Hình sự.
Theo Công an tỉnh Thái Bình, các bị can Cường và Lan.
Được phân công làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Ở cầu Triều Dương, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Để kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19 đối với người ra vào tỉnh Thái Bình.
Tuy nhiên, ông Cường đã nhận số tiền 3,5 triệu đồng.
Từ bị can Đạt để tạo điều kiện cho công nhân của công ty cổ phần Tiên Hưng.
Chưa làm xét nghiệm COVID-19 được qua chốt, ra vào tỉnh Thái Bình.
Trong khi đó, bà Lan đã nhận 5 triệu đồng của ông Việt.
Để cho công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Sơn.
Được qua chốt khi chưa có giấy xét nghiệm COVID-19.